Chủ tịch nước Trương Tấn Sang dẫn đầu đoàn công tác Trung ương đã đến thăm bộ đội và đồng bào biên giới vùng đất căn cứ cách mạng Lộc Ninh thuộc tỉnh Bình Phước.
Chủ tịch nước cùng đoàn công tác đã kiểm tra tình hình an ninh, quốc phòng, sản xuất biên mậu tại khu vực cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, huyện Lộc Ninh.
Thăm khu di tích lịch sử đường Hồ Chí Minh và trụ sở Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Tặng quà các gia đình chính sách, làm việc với Đảng ủy, chính quyền nhân dân xã Lộc An, huyện Lộc Ninh.
Tại Lộc An, xã biên giới có 11,5 km đường biên giới tiếp giáp với xã Pinathanu, huyện Snuoy, tỉnh Kratie, Campuchia.
Đại diện cấp ủy chính quyền đã kiến nghị Chủ tịch nước khẩn trương hỗ trợ chương trình điện khí hóa nông thôn cho các vùng nông thôn của Bình Phước.
Nhiều ý kiến tại buổi làm việc cũng đề đạt Trung ương có cơ chế để huyện xã bổ sung vốn cho chương trình nông thôn mới. Trước tình.
Hình khô hạn hiện nay, hầu hết các hồ chứa nước không đủ để cung ứng cho chống hạn trên địa bàn.
Do vậy, theo các đại biểu, ngành nông nghiệp sớm có kế hoạch giúp bà con phải tăng dung tích hồ chứa.
Chủ tịch nước đề nghị người dân Lộc An, Lộc Ninh tiếp tục hoàn thành các tiêu chí nông thôn mới.
Nêu cao tự lực tự cường, chủ động phát huy nội lực, nhân rộng mô hình tiên tiến, giao lưu học hỏi với các nước để trao đổi kinh nghiệm.
Làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Bình Phước và Bộ Tư lệnh Binh đoàn 16.
Chủ tịch nước đã nghe báo cáo một số khó khăn và hạn chế còn tồn tại trên địa bàn.
Hạn hán kéo dài, giá bán mủ cao su vẫn tiếp tục ở mức thấp, chưa có tín hiệu phục hồi, ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Giải ngân vốn xây dựng cơ bản của một số dự án còn chậm, xây dựng nông thôn mới chưa đáp ứng được yêu cầu.
Chủ tịch nước đánh giá cao Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bình Phước đã giữ được mức tăng trưởng cho bối cảnh khó khăn.
Chủ tịch nước mong muốn những công trình hạ tầng ở Bình Phước cần phải gắn.
Phục vụ dân sinh với bảo đảm ứng phó được với biến đổi khí hậu.